Thưa quý vị, trong thời gian diễn ra hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần thứ hai tại Việt Nam.
Vấn đề đảm bảo an ninh an toàn là một trong những mối quan tâm hàng đầu.
Nhiều biện pháp đã được áp dụng để đảm bảo an ninh tối đa cho hội nghị lần này.
Truyền thông quốc tế trong những ngày tác nghiệp tại Hà Nội đã đánh giá cao công tác đảm bảo an ninh, an toàn cho hội nghị.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại địa điểm diễn ra cuộc gặp thượng đỉnh giữa Tổng thống Mỹ Donald Trump và Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un.
Luôn có rất đông phóng viên đến đưa tin và người dân theo dõi bên ngoài.
Lực lượng công an đã triển khai các lực lượng trực tại khu vực bảo vệ và các điểm chốt nhằm đảm bảo tuyệt đối an ninh phục vụ hội nghị.
Điều này được phóng viên quốc tế đánh giá cao về sự chuẩn bị kỹ lưỡng của Việt Nam đối với công tác bảo vệ hội nghị.
Hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai diễn ra.
hội nghị thượng đỉnh mỹ triều tầm điểm của thế giới tại hà nội đã thu hút khoảng ba phóng viên quốc tế

chính vì vậy công tác đảm bảo an ninh an toàn cho mọi hoạt động báo chí trong thời gian trước trong và sau hội nghị thượng đỉnh là một trong những yêu cầu được đặt ra
Vùng lãnh thổ tới Việt Nam. Chính vì vậy, công tác đảm bảo an ninh an toàn cho mọi hoạt động báo chí trong thời gian trước, trong và sau hội nghị thượng đỉnh là một trong những yêu cầu được đặt ra.
Trong đó, tại các địa điểm diễn ra hội nghị cũng như nơi lưu trú của phóng viên quốc tế, công tác đảm bảo trật tự đô thị, trật tự giao thông, phòng chống các loại tội phạm có thể phát sinh như trộm cắp, móc túi đều được tăng cường triển khai với các phương án, kế hoạch được chủ động xây dựng ngay từ sớm.
Tôi đã đến Việt Nam trước một tuần khi hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều diễn ra, an ninh được thắt chặt. Tại các địa điểm chúng tôi tác nghiệp đều được bảo vệ tuyệt đối.
Người dân ở Hà Nội rất thân thiện và gần gũi. Tại khách sạn chúng tôi ở, tình hình an ninh cũng rất tốt, không có một vấn đề phát sinh nào về an ninh xảy ra. Đó là điều kiện thuận lợi giúp chúng tôi có thể dễ dàng tác nghiệp khi đưa tin tại đây.
Trong 2 ngày 27 và 28 thì chúng tôi cũng triển khai lực lượng để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho các đại biểu tham gia hội nghị, cũng như là đảm bảo an toàn tuyệt đối cho các phóng viên đài báo.
Trong nước cũng như quốc tế tham gia đưa tin về cái hội nghị lần này.
An ninh an toàn là một trong những lý do quan trọng để Việt Nam trở thành nơi tổ chức Hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần 2.
Dù chỉ có hơn 10 ngày để chuẩn bị, song công tác đảm bảo an ninh an toàn đã được các lực lượng chủ động xây dựng với nhiều phương án và kế hoạch đảm bảo một cách tối đa nhất.
Điều này đã được minh chứng trong suốt thời gian qua khi nhiều hoạt động bên lề và hội nghị chính của hội nghị được đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn.
Công tác bảo vệ an ninh của lực lượng công an đã gây ấn tượng đối với truyền thông quốc tế về một đất nước Việt Nam thân thiện và an toàn.